Đó không phải là sự xáo trộn lớn.
Nhìn chung năm nay sẽ tiếp tục giữ ổn định như những năm vừa qua.
Chỉ sửa đổi chủ yếu về mặt kỹ thuật, rút kinh nghiệm từ những năm trước đây.
Để đáp ứng kỳ thi tốt hơn về chất lượng và cách thức tổ chức.
Do vậy những điểm mới cũng sẽ không nhiều trong năm tới.
Dự kiến quy chế tuyển sinh 2020 có những điểm đáng lưu ý như sau.
Giảng viên thỉnh giảng các ngành ưu tiên như du lịch, công nghệ thông tin.
Được tính bằng 1/2 giảng viên cơ hữu.
Tích hợp quy chế tuyển sinh các hệ chính quy, vừa học vừa làm, văn bằng hai vào chung một quy chế.
Quy định ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào ngành sư phạm sức khỏe.
đối với hệ chính quy và các hình thức hệ đào tạo khác.
Các trường có đào tạo ngành giáo viên sẽ không tuyển trình độ trung cấp với ngành này nữa.
Ngay cả với trình độ cao đẳng cũng chỉ tuyển sinh ngành giáo viên mầm non.
Tất cả các trường đều phải xây dựng và công khai đề án tuyển sinh.
Các hình thức, loại hình đào tạo trên trang thông tin điện tử của nhà trường.
Và cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường có quyền lựa chọn phương thức tuyển sinh cho đơn vị mình.
Nhưng phải nói rõ về từng phương án trong đề án tuyển sinh.
Cũng như công bố công khai chỉ tiêu cho từng phương thức tuyển sinh.
Mỗi tổ hợp tuyển sinh đều phải có ít nhất một môn văn hoặc toán.
Quy định chương trình chất lượng cao có điểm chuẩn bằng hoặc cao hơn chương trình đại trà.
Chế tài chặt chẽ với các cá nhân gian lận hoặc liên quan gian lận thi cử, tuyển sinh.
Bộ không quy định lệ phí tuyển sinh, các trường đại học đề xuất giữ như năm 2015.
Để phòng chống dịch COVID-19 thì những ngày này học sinh các cấp trong cả nước được tạm nghỉ học.
Với mong muốn là tạo thuận lợi cho học sinh lớp 12.
Và cả phụ huynh chuẩn bị đăng ký nguyện vọng.
Cho kỳ tuyển sinh sắp tới.
Thì nhiều trường đại học cao đẳng đã lựa chọn hình thức tư vấn trực tuyến.
Cung cấp đầy đủ chi tiết về phương thức, chỉ tiêu và ngành học trong kỳ tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi.
Một buổi tư vấn trực tuyến của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các thành viên tham gia đều là sinh viên, giảng viên của trường.
Từ quay phim cho tới kỹ thuật.
Thậm chí cả thầy hiệu trưởng cũng trực tiếp tham gia giải đáp thắc mắc cho thí sinh.
Mỗi tuần từ.
Đến 3 lần tư vấn trực tuyến.
Kênh Facebook của nhà trường đã trở thành địa chỉ quen thuộc của nhiều học sinh, phụ huynh. Như là tối thứ ba, thứ năm nào tôi cùng với các khoa cũng lên trên đài kênh truyền hình của nhà trường để tư vấn vào cái kênh Facebook thì nó có thể tiếp cận với tất cả các học sinh phổ thông ở tất cả mọi miền đất nước. Và như vậy là các em cũng nắm bắt được các cái thông tin về tuyển sinh rất là rõ ràng. Bởi vì thời đại này thì thời đại số mà, cho nên cái việc tiếp cận với thông tin nó.
Phát huy mô hình này, hàng loạt trường đại học đều xây dựng các chương trình.
Tư vấn trực tuyến tương tác qua mạng xã hội hoặc phát sóng trên truyền hình.
Để kịp mùa tuyển sinh trong trường hợp việc nghỉ học có thể kéo dài hơn.
Hiện nay thì trong thực tế là website cũng như là fanpage của nhà trường.
Có các cái chức năng tương tác với sinh viên, với học sinh phổ thông.
Và bất kỳ các em có câu hỏi nào đặt ra ở đó đấy thì trong vòng.
Khoảng độ 1 tiếng cho đến một vài tiếng.
Thì bộ phận truyền thông của nhà trường sẽ trả lời, hướng dẫn cho các em rất là đầy đủ.
Và trung bình hiện nay đấy thì theo thống kê thì.
Mỗi một ngày nhà trường cũng nhận được khoảng độ một vài trăm các cái tương tác và đặt câu hỏi của các em.
Dẫu rằng hình thức tư vấn tuyển sinh trực tuyến sẽ có những hạn chế.
Như không thể tiếp cận đến mọi đối tượng như tư vấn trực tiếp.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh như hiện tại.
Thì những buổi tư vấn online như thế này sẽ giúp đông đảo thí sinh.
Có được kiến thức, cập nhật đầy đủ thông tin và giải đáp được những thắc mắc một cách nhanh chóng.
Đảm bảo kỹ năng chọn ngành, chọn nghề cho các em mà vẫn an toàn trong điều kiện dịch bệnh như hiện nay.
Mặc dù chỉ có thể thực hiện tư vấn tuyển sinh qua sóng truyền hình hay là hình thức trực tuyến.
Song các trường đại học đã chính thức bước vào cuộc đua trong mùa tuyển sinh 2022.
Với việc có thêm nhiều chương trình và ngành học mới đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Theo nhiều chuyên gia.
Đây là chiến lược lâu dài vì những ngành học mới được mở này sẽ đáp ứng nhu cầu nhân lực trong vòng 4 đến 5 năm tới.
Các trường đang chú trọng hơn vào chất lượng và đặc biệt là yêu cầu về năng lực ngoại ngữ và cả công nghệ.
Hội đồng tuyển sinh trường Đại học Kinh tế Quốc dân vừa họp quyết định những điểm mới trong kỳ tuyển sinh năm 2015.
Trong đó bổ sung 7 chương trình và ngành đào tạo mới.
Trong đó, ba chương trình mới đào tạo bằng tiếng Anh gồm kiểm toán tích hợp.
Chứng chỉ quốc tế.
Kinh tế học.
Tài chính và logistics và quản lý chuỗi cung ứng.
Bốn ngành mới là tài chính doanh nghiệp, tài chính công, ngân hàng và kiểm toán.
Đây là những chuyên ngành trước đây được nâng lên thành 4 ngành độc lập, tuyển sinh theo mã riêng.
Trường đại học của Việt Nam trong bối cảnh hiện nay không chỉ là theo kịp sự phát triển kinh tế xã hội.
Mà phải thể hiện cái vai trò dẫn dắt đi đầu, dự báo được thị trường lao động trong thời gian tới.
Để chủ động đưa ra các chương trình đào tạo.
Đáp ứng sự phát triển trong tương lai của thị trường lao động.
Cũng trong xu thế đón đầu yêu cầu nhân lực của cuộc cách mạng 4.0.
Nhiều trường đại học không chỉ đưa ra những ngành mới.
Mà chương trình đào tạo truyền thống cũng được chuyển đổi theo hướng mô hình đào tạo chất lượng cao.
Sử dụng công nghệ số để đáp ứng yêu cầu chuẩn mực và hội nhập quốc tế.
Chúng tôi rất chú trọng làm sao để đổi mới rồi đưa các cái kiến thức về công nghệ thông tin.
Rồi về kỹ năng mềm.
Rồi về những cái kiến thức về hội nhập quốc tế là để cho các em là có thể nắm được.
Và chúng tôi kết nối với các cái trường đào tạo ở trong khu vực rồi trên thế giới.
Mặc dù nhiều trường đã công bố mở thêm ngành đào tạo mới theo tiêu chí hot và đón đầu xu thế 4.
Nhưng thí sinh cần quan tâm đến uy tín, thương hiệu của các cơ sở đào tạo đại học.
Trong đó có vấn đề về đội ngũ giảng viên, cơ sở vật chất của trường.
Như thế nào trước khi quyết định, không nên chỉ nghe tên của chương trình đào tạo hay ngành đào tạo đó rồi đăng ký xét tuyển.
Bên cạnh đó, thí sinh cũng cần thực tế khi xác định công việc yêu thích của mình.
Điều quan trọng là các em cần có thế mạnh và khả năng phù hợp với yêu cầu của công việc.
Nhiều ngành mới xuất hiện cũng đồng nghĩa với việc sẽ có nhiều ngành cũ khó tuyển sinh hơn.
Năm nhóm ngành đại học có tỷ lệ tuyển sinh thấp nhất trong toàn hệ thống đã được chỉ ra gồm.
Nhóm ngành nông lâm nghiệp.
Và thủy sản, tỷ lệ nhập học đạt 32.
Nhóm ngành khoa học tự nhiên đạt 34,4.
Môi trường và bảo vệ môi trường đạt 45.
Dịch vụ xã hội đạt 45,71% và khoa học sự sống đạt 50,04%.
Với những ngành này, nếu tiếp tục đào tạo, các trường sẽ phải bù lỗ về kinh phí.
Còn nếu tạm thời đóng cửa, dừng tuyển sinh cũng sẽ là một điều đáng tiếc.
Bởi đây là những ngành truyền thống có thế mạnh về đào tạo.
Vì thế, nên đóng cửa ngành hay tiếp tục tuyển sinh đang là bài toán đau đầu với nhiều lãnh đạo của các trường hiện nay.
Nên chăng Bộ Giáo dục và Đào tạo có phương án rà soát những ngành khó tuyển?
Nhưng xã hội vẫn cần nhân lực để có cơ chế đặt hàng riêng các cơ sở đào tạo hoặc có những chính sách hỗ trợ.
Trượt hệ đại trà thì đi học chất lượng cao, hay là chất lượng cao nhưng điểm chuẩn thấp.
Những điều nghe có vẻ phi lý, thế nhưng mà lại đang là thực tế tuyển sinh vào chương trình chất lượng cao của nhiều trường đại học.
Và để khắc phục điều này thì Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến đưa ra quy định trong quy chế tuyển sinh 2020.
Điểm trúng tuyển chương trình chất lượng cao phải bằng hoặc là cao hơn trúng tuyển chương trình chuẩn cùng ngành.
Tuy nhiên, lãnh đạo nhiều trường đại học thì lại không đồng tình với quan điểm này.
Điểm trúng tuyển năm 2019 của trường Đại học Kinh tế Luật Tp Hcm.
Ngành kinh tế học chênh 0,85 điểm.
Kinh tế và quản lý công chênh 1 điểm.
Thậm chí giữa các ngành học chất lượng cao và chất lượng cao bằng tiếng Anh lại tiếp tục có sự chênh lệch theo hướng càng hiện đại, điểm chuẩn càng thấp.
Ví như điểm chuẩn, kế toán 24 điểm, kế toán chất lượng cao 23,05 điểm, kế toán chất lượng cao bằng tiếng Anh 21,35 điểm.
Tài chính ngân hàng 23,65 điểm.
Tài chính ngân hàng chất lượng cao 23 điểm.
Tài chính ngân hàng chất lượng cao bằng tiếng Anh có 21,65 điểm.
Đây không phải là trường hợp cá biệt.
Rất nhiều trường đại học cũng có tình trạng tương tự.
Cái câu chuyện đầu tiên là xã hội đang nhìn nhận cho rằng là cái hệ chất lượng cao ở một số trường cảm giác như là cái hệ để đóng tiền vào học.
Có lẽ là còn có một số những cái hiểu chưa chính xác về bản chất của chương trình chất lượng cao.
Và chúng tôi cũng được hỏi như.
Thế. Thế nhưng mà chúng tôi thì cũng có những phân tích, có những tư vấn định hướng với phụ huynh cũng như là thí sinh là riêng ở Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Chúng tôi không phải là nộp tiền nhiều để vào học hệ chất lượng cao mà chúng tôi lựa chọn những bạn thí sinh thực sự có năng lực, bởi vì chúng tôi mong muốn tạo sự khác biệt với hệ đại trà.
Điểm nổi bật nhất của chương trình chất lượng cao là chú trọng kỹ năng ngoại ngữ.
Đa số các trường sẽ yêu cầu người học sử dụng tiếng Anh trong suốt quá trình học.
Thông qua giáo trình giảng dạy, làm bài thi, viết khóa luận.
Học phí của chương trình chất lượng cao với mức giá tầm cỡ từ 40 cho đến 60 triệu một năm, tùy thuộc vào khối ngành học.
Sinh viên được thụ hưởng các tiện ích như sĩ số lớp thấp, tương tác giữa giảng viên và sinh viên tốt hơn.
Sinh viên có cơ hội thực hành nhiều hơn, cơ sở vật chất tiện nghi phục vụ tối đa cho việc học tập và nghiên cứu.
Giảng viên xuất thân từ các trường danh giá nên đảm bảo kiến thức và kỹ năng truyền đạt tốt.
Năm đầu tiên, do cái điểm chuẩn đầu vào nó thấp hơn thì cũng khá nhiều thí sinh, khá nhiều sinh viên của chúng tôi khi vào học trong chương trình chất lượng cao rất là vất vả để có thể theo kịp với cái mặt bằng chung của lớp chất lượng cao.
Thì chúng tôi buộc phải có những cái chương trình hỗ trợ cho các bạn sinh viên đó. Thậm chí là cũng có những thí sinh đã phải ra khỏi chương trình chất lượng cao vì các em không theo được.
Chúng tôi cũng phải chuyển sang các em sang hệ đại trà.
Bên cạnh những trường có tâm, có trách nhiệm với người học và xã hội thì cũng có không ít cơ sở đào tạo lại đi chệch hướng trong thực hiện chương trình chất lượng cao.
Chính điều này đã dẫn đến những hồ nghi về chương trình chất lượng cao và cho rằng không đỗ hệ đại trà thì vào hệ chất lượng cao.
Trước thực tế trên, Bộ Giáo dục và Đào tạo dự định điều chỉnh lại cho hợp lý.
Theo khoản 1 điều 16 trong dự thảo quy chế tuyển sinh năm 2020, quy định điểm.
Trúng tuyển chương trình chất lượng cao phải bằng hoặc cao hơn trúng tuyển chương trình chuẩn cùng ngành.
Vậy nhưng đại diện nhiều trường đại học lại cho rằng điều này là không cần thiết.
Chất lượng tuyển sinh thông qua điểm đầu vào là quan trọng.
Nhưng nó cũng chỉ là một tiêu chí để đảm bảo cái chất lượng sau khi các em học tập và ra trường.
Cho nên theo cái ý nghĩa như vậy đấy.
Thì tôi cho rằng là điểm sàn áp dụng.
Cho các chương trình chất lượng cao thì không thể thấp hơn điểm sàn của các chương trình đào tạo chuẩn.
Nhưng điểm chuẩn để xác định trúng tuyển thì không nhất thiết là chương trình chất lượng cao phải cao hơn chương trình chuẩn.
Bởi vì nó phụ thuộc vào cái số lượng hồ sơ đăng ký của các em vào cái chương trình đó.
Nó phụ thuộc vào cái yếu tố như là kinh tế, chi phí học tập của mỗi gia đình.

giả sử mỗi em đỗ vào một cái ngành và chứng kiến tiếp dân là hai mươi ba điểm
Cái ngành mà em dự kiến là thi vào chất lượng cao thì cái điểm của hệ chính quy tiêu chuẩn là 24 điểm.
Thế nhưng mà ta so sánh một các em 23 điểm đấy, tất nhiên nếu như em nếu mà thi mà hệ tiêu chuẩn.
Thì em không đỗ vào cái chương trình tiêu chuẩn của cái ngành chất lượng cao em dự thi thi tuyển.
Thế nhưng em đó thì lại IELTS là 6,5.
Vào học được các môn tiếng Anh ngay, học được giáo viên nước ngoài ngay.
Nhưng các bạn ví dụ như 24.
Đỗ được cái ngành đó.
Thế nhưng mà bạn chỉ tập trung học ba môn toán lý hóa thôi.
Tiếng Anh bạn ấy không đạt yêu cầu.
Tiếng Anh có khi là chỉ 4 hoặc là 5 điểm IELTS.
Thì rõ ràng là cái chất lượng vào chúng ta phải đánh giá một cách toàn diện.
Đánh giá rất toàn diện.
Cái điểm là rất quan trọng.
Tuy nhiên nó không phải là tất cả để đánh giá chất lượng đầu vào để học một chương trình chất lượng cao.
Có thể nói khi chính sách học phí của chúng ta quá thấp.
Thì chương trình chất lượng cao là hướng đi đúng để đảm bảo chất lượng đào tạo.
Trong bối cảnh cạnh tranh của nền kinh tế tri thức.
Chất lượng cao còn phải hiểu là chuẩn đầu ra chứ không chỉ về mặt vật chất, điều kiện học tốt hơn.
Chuẩn đầu ra của các chương trình chất lượng cao phải cao hơn hệ tiêu chuẩn.
Từ quy định về đầu ra ngoại ngữ, số lượng các môn học bằng tiếng Anh trong chương trình đào tạo.
Những kỹ năng mềm cho sinh viên cho đến yêu cầu chọn giáo viên.
Tất cả phải đạt chuẩn cao hơn.
Do vậy nên chăng việc quy định chuẩn đầu ra thì hãy để các trường tự quyết định.
Mà không nhất thiết là cần phải có sự tham gia.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Nhưng nếu chọn chuẩn đầu vào cho hệ chất lượng cao mà lại thấp hơn.
Thì các trường đang tự hạ thương hiệu cũng như uy tín của chính mình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong chương trình này.